Xin kính chào quý vị và các bạn. Tình hình mưa lớn tại Trung Bộ sang đêm nay sẽ giảm dần.
Cụ thể tại Nam Trung Bộ, lượng mưa chỉ phổ biến từ 20 đến 50 mm, có nơi trên 80 mm.
Và đó cũng là lượng mưa có thể đo được tại cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Mưa tuy giảm nhưng vẫn cần đề phòng với nguy cơ cao xảy ra lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất trên sườn dốc, có Sơn Hòa, Sông Hinh, Tây Hòa, Tuy An, Phú Yên.
Diên Khánh, Cam Lâm, thành phố Cam Ranh, Khánh Sơn, Khánh Vĩnh, Khánh Hòa, Ea Ca, Mờ Rắc, Đắk Lắk.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ quét, sạt lở đất, sụt lún đất do mưa lũ hoặc dòng chảy là cấp 1.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt từ Trung Bộ xuống phía Nam sẽ lần lượt là 20 đến 31 độ tại miền Trung.
Độ tại Tây Nguyên và 23 ba mươi ba độ tại Nam Bộ.
Trở lại miền Bắc, tại đây chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh suy yếu.
Với hoạt động của đới gió đông nên mưa chỉ xuất hiện cục bộ vài nơi.
Tuy nhiên về đêm và sáng sớm có xuất hiện sương mù nhẹ làm giảm bớt tầm nhìn xa.
Quý vị tham gia giao thông nên chú ý giảm tốc độ và quan sát kỹ.
Nền nhiệt tại đây vẫn sẽ giao động từ 19 đến 30 độ.
Đến với thời tiết trên biển, vùng Bắc và giữa Biển Đông bao gồm quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông rải rác.
Gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, cấp 10, biển động rất mạnh.
Sóng biển cao từ 3 đến 6 mét với nhiệt độ từ 24 đến 29 độ.
Tại khu vực Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, có gió Bắc đến Tây Bắc cấp 4, cấp 5.
Có mưa rào và rông, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Cần đề phòng lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ tại đây sẽ giao động từ 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Sáng sớm và đêm trời lạnh với nhiệt độ từ 20 đến 29 độ.